Ngân hàng Nhà nước vừa đưa ra dự thảo sửa đổi bổ sung thông tư 24/2015 quy định cho vay ngoại tệ của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng vay nhằm kiểm soát cho vay ngoại tệ theo hướng thu hẹp dần các nhu cầu vay vốn bằng đô la Mỹ.
Theo đó, việc cho vay ngắn hạn để thanh toán ra nước ngoài trước khi nhập khẩu hàng hóa dịch vụ nhằm thực hiện phương án sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa phục vụ nhu cầu trong nước chỉ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Cùng với mục đích trên, nhưng nếu cho vay chung dài hạn sẽ được thực hiện đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2015.
Riêng đối với việc cho vay ngắn hạn để thanh toán ra nước ngoài trước khi nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ nhằm thực hiện phương án sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa xuất khẩu được thực hiện không bị giới hạn về mặt thời gian.
Tuy nhiên, để được lọt vào danh sách những công ty đủ điều kiện được vay ngoại tệ.
Thì khách hàng vay phải có đủ ngoại tệ từ nguồn thu sản xuất kinh doanh để trả nợ vay.
Theo ngân hàng nhà.
Nước, quy định như trên nhằm thực hiện lộ trình kiểm soát cho vay ngoại tệ theo hướng thu hẹp các nhu cầu vay vốn.
Tín dụng ngắn hạn ngoại tệ cần phải được kiểm soát chặt chẽ theo hướng thu hẹp dần.
Nhất là trong bối cảnh tỷ giá và thị trường ngoại tệ được ngân hàng nhà nước điều hành tương đối ổn định.